Báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 3 năm 2022, báo cáo tại phiên họp, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Trước các phản ánh và kiến nghị của cử tri, Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo giải quyết rất quyết liệt.
Đẩy mạnh xây dựng và tham mưu xây dựng hoàn thiện các thể chế, cơ chế, chính sách pháp luật liên quan đến tội phạm và vi phạm pháp luật.
Phát biểu tại phiên họp, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Bộ Công an đã nhận được 121 kiến nghị của cử tri, trong đó 100 kiến nghị từ Ban dân nguyện, 21 kiến nghị do Văn phòng Chính phủ và các cơ quan chuyển đến.
Trong đó tập trung phản ánh về các vấn đề, đề nghị tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Các giải pháp nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm. Các cái tội phạm nổi lên như giết người, cướp tài sản, cờ bạc, tội phạm có tổ chức, các cái băng nhóm.
Đen, tín dụng đen, cho vay nặng lãi, tội phạm chống người thi hành công vụ, tội phạm vi phạm pháp luật trên không gian mạng, rồi vi phạm các cái loại lợi dụng tình hình dịch bệnh để vi phạm pháp luật.
Thứ ba là tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tình trạng sử dụng rượu bia, chất kích thích, ma túy gây ra tai nạn giao thông, rồi các cái thủ tục xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, quản lý cư trú, hộ khẩu, cấp căn.
Cước công dân, phòng cháy chữa cháy, rồi công tác quản lý người nước ngoài trong thời điểm phòng chống dịch.
Trong và ngoài ngành công an, trong bối cảnh các vấn đề về không gian mạng đang ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động thực tế của đời sống, kể cả các mặt công tác công an, công tác nghiệp vụ an ninh trong thời gian qua.
Tác phẩm Chủ quyền không gian mạng, yêu cầu thời đại và nghĩa vụ quốc gia do Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an giải công nghiên cứu, biên soạn.
Cuốn sách đề cập đến nhiều vấn đề quan trọng như yêu cầu thời đại của chủ quyền không gian mạng, chủ quyền quốc gia trên không gian mạng và áp dụng luật pháp quốc tế bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, nghĩa vụ quốc gia về bảo vệ chủ quyền không gian mạng. Với các mặt lý luận và nguyên tắc chiến lược được hướng dẫn cụ thể và phù hợp với tình hình Việt Nam.

Trong và ngoài ngành công an. Hội thảo đã giúp nhận diện về chủ quyền không gian mạng và trách nhiệm, nghĩa vụ đặt ra trong bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng. Báo cáo của ban tổ chức thì hội thảo chúng ta từ nội dung của cuốn sách.
Bệnh COVID-19 đạt hiệu quả cao. Bên cạnh đó, Công an thành phố Thủ Đức cũng đối mặt với nhiều khó khăn thách thức, nhất là với địa bàn rộng lớn, dân số đông, tình hình an ninh trật tự diễn biến phức tạp, dẫn đến áp lực và khối lượng các mặt công tác công an của Công an thành phố Thủ Đức rất lớn.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang đã ghi nhận về những thành tích, kết quả mà Công an thành phố Thủ Đức đã đạt được trong thời gian qua.
Thành phố Thủ Đức là địa bàn có vị trí kinh tế, chính trị, xã hội quan trọng với hơn 24.000 doanh nghiệp, hơn 200.000 công nhân.
Vì vậy, Công an tp Thủ Đức cần tập trung làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, quản lý cư trú, quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện, công tác phòng cháy chữa cháy.
Là thành phố đầu tiên và duy nhất thuộc loại hình đơn vị hành chính thành phố trực thuộc thành phố trực thuộc trung ương.
Do đó, Công an thành phố Thủ Đức cần kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền tổ chức triển khai thực hiện các biện pháp bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc và kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa báo cáo kết quả một năm thực hiện cao điểm tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy, kết quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như việc triển khai kế hoạch cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, mùa du lịch hè 2024.

Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra công tác xây dựng mô hình tự quản về phòng cháy chữa cháy ở phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long mong rằng địa phương cần nhanh chóng đánh giá và nhân rộng các mô hình tự quản, từ đó phát huy hơn nữa sức mạnh của hệ thống chính trị và nhân dân tham gia công tác phòng cháy chữa cháy ở khu dân cư.
Tiếp đó, đồng chí Thứ trưởng đến kiểm tra việc thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy và đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại Công an thành phố Nha Trang. Kết luận tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận, biểu dương những kết.
Đã đạt được của Công an tỉnh Khánh Hòa. Về phương hướng nhiệm vụ thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, lực lượng công an nói chung, Công an Khánh Hòa nói riêng phải luôn lấy sự an toàn về tính mạng và sức khỏe cho nhân dân là mục tiêu cao nhất.
Để từ đó tham mưu cũng như đề ra các giải pháp thực hiện hiệu quả, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và nhân dân trong công tác phòng cháy chữa cháy cũng như đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Làm tốt hơn nữa công tác điều tra cơ bản, công tác tuyên truyền pháp luật về phòng cháy chữa cháy, an toàn giao thông, tổng kết, đánh giá và nhân rộng những mô hình tự quản trong phòng cháy chữa cháy ở các khu dân cư.
Trước mắt, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa cần tập trung thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự nói chung.
Công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông nói riêng.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, mùa cao điểm du lịch hè 2022, Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Thưa quý vị, đấu tranh truy bắt, truy tìm các đối tượng truy nã là một công việc khó.
Nhưng phát hiện, bắt giữ và các đối tượng truy nã người nước ngoài đang trốn tại Việt Nam lại càng khó khăn hơn.
Nỗ lực quyết tâm giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự trong mọi điều kiện hoàn cảnh.
Cùng với bản lĩnh của người chiến sĩ công an nhân dân trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đã góp phần làm giảm số đối tượng truy nã người nước ngoài đang trốn tại Việt Nam.
Đây là đối tượng Kim Jin Ki, sinh năm 1956, quốc tịch Hàn Quốc.
Đối tượng này đã bị Interpol phát lệnh truy nã vào tháng 3 năm 2021 về hành vi lừa đảo.
Với hành vi này, đối tượng Kim Jin Ki cùng đồng phạm đã lừa của gần 1.000 nạn nhân.
Với số tiền 150 tỷ won tiền Hàn Quốc, bằng gần 3 tỷ Việt Nam đồng.
Ngày 27 tháng 3 năm 2022, đối tượng này đã bị phòng cảnh sát truy nã truy tìm.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt khi đang lẩn trốn tại Hà Nội.
Tôi vào Việt Nam với mục đích là để chuẩn bị cho quá trình mở phòng khám da liễu.
Đến năm 2021, sau khi tôi biết được mình bị Interpol ra lệnh truy nã về hành vi phạm tội của tôi ở bên Hàn Quốc.
Thì tôi đã thường xuyên thay đổi nơi ở và di chuyển qua nhiều tỉnh thành tại Việt Nam.
Trước đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt thành công hai đối tượng.
Yon Thai 50 tuổi và Nam Ki Won 51 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
đang bị Interpol truy nã về hành vi lừa đảo.
Và gây thương tích thân thể nghiêm trọng cho người khác.
Chỉ tính từ đầu năm 2022 đến nay, Phòng Cảnh sát truy nã truy tìm, Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã truy bắt thành công 41 đối tượng truy nã.
Trong đó có 6 đối tượng có quốc tịch nước ngoài, có lệnh truy nã quốc tế.
Ba đối tượng truy nã có lệnh tạm giam của cơ quan chức năng nước ngoài.
Trong quá trình bắt giữ đối tượng truy nã nói chung và đối tượng người nước ngoài nói riêng.
Thì hầu như cái việc khó khăn nhất là đối tượng đã có ý thức cái việc lẩn trốn, lẩn tránh.
Trốn tránh pháp luật và trốn tránh cơ quan công an đang truy tìm.
Nên trong quá trình để xác minh truy bắt những đối tượng truy nã lẩn trốn như thế.
Thì gây rất nhiều khó khăn cho trinh sát.
Nhưng với tinh thần công việc cũng như sự chỉ đạo sát sao của các cấp lãnh đạo.
Thì anh em chúng tôi luôn sẽ tìm mọi phương hướng cũng như áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để có hiệu quả tốt nhất trong việc xác định chính xác đối tượng, nơi lẩn trốn của đối tượng.
Để đảm bảo việc truy bắt đạt hiệu quả.
Theo dự báo của cơ quan công an, hiện nay cả nước bước sang giai đoạn bình thường mới.
Mọi hoạt động dịch vụ được nới lỏng, mở cửa trở lại.
Do đó rất có thể kéo theo sự gia tăng các đối tượng truy nã nước ngoài tại Việt Nam.
Để chủ động trước những diễn biến này, lực lượng công an đã đưa ra nhiều giải pháp.
Để đấu tranh có hiệu quả với các đối tượng truy nã.
Để mạnh dạn coi như báo cáo thông tin là tin rằng là chúng tôi có xác lập cái chuyên án này.
Và sẽ bắt giữ thành công đối tượng.
Thì đấy là cả một cái quá trình thu thập thông tin.
Và công sức của cán bộ chiến sĩ rất nhiều.
Và bên cạnh cái việc là phá án chỉ mang tính chất.
Còn phải tiến hành cái việc là đối là đối tượng truy nã người nước ngoài.
Chúng tôi phải thực hiện theo đúng những cái quy định về mặt tố tụng của pháp luật Việt Nam.
Cũng như là những cái hiệp định giữa song phương giữa hai nước.
Và cái còn phải giữ được cái quan hệ quốc tế giữa Việt Nam với các quốc gia.
Nên cán bộ chiến sĩ của Cục Cảnh sát Hình sự.
Cũng như phòng truy nã truy tìm nói riêng.
Chúng tôi đều có giữ vững cái kỷ cương kỷ luật của.
Cũng như đạo đức tư cách của người công an nhân dân. Công tác truy bắt, truy tìm đối tượng truy nã.
Đặc biệt là đối tượng truy nã người nước ngoài.
Là nhiệm vụ rất khó khăn.
Nhận thức được trách nhiệm và tầm quan trọng đó.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị.
Luôn cố gắng hết mình.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tạo khí thế sôi nổi.
Góp phần vào thành tích chung của đơn vị.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo.
Tìm người bị hại do hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Của Trịnh Văn Quyết và đồng phạm gây ra.
Bộ Ngoại giao Nga ra thông báo chính thức.
Chính phủ nước này đã ra lệnh đóng cửa.
Các lãnh sự quán của các quốc gia Baltic.
Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13.
Đã ra thông cáo về kỳ họp thứ 14.
Của Ủy ban kiểm tra như sau.
Trong hai ngày 19 và ngày 20 tháng 4.
Năm 2022 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 14.
Đồng chí Trần Cẩm Tú.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận.
Một số nội dung sau đây.
Xem xét kết quả kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy.
Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh.
Gọi tắt là Sài Gòn Co op.
Và đồng chí Diệp Dũng.
Nguyên thành ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Sài Gòn Co op.
Đã thiếu trách nhiệm, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra giám sát để hội đồng quản trị.
Ban kiểm soát và nhiều cán bộ đảng viên.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong việc ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư.
Huy động vốn, tăng vốn điều lệ.
Tổ chức đại hội thường niên.
Đồng chí Diệp Dũng đã vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương trong thực hiện.
Chức trách nhiệm vụ được giao.
Những vi phạm nêu trên đã gây ra hậu quả.
Rất nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn.
Về tiền và tài sản của tập thể.
Gây dư luận xấu, ảnh hưởng đến uy tín.
Của tổ chức Đảng và Sài Gòn Co op.
Xét nội dung, tính chất, mức độ.
Hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo.
Ban Thường vụ Đảng ủy Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại.
thành phố Hồ Chí Minh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và đồng chí Nguyễn Thành Nhân.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị.
Nguyên Tổng Giám đốc Sài Gòn Co op.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị.
Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật.
Đồng chí Diệp Dũng, nguyên Thành ủy viên.
nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Sài Gòn Co op, xem xét trách nhiệm.
Của một số đồng chí có liên quan.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thay đổi hình thức kỷ luật.
Khiển trách bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với các đồng chí Nguyễn Vũ Toàn.
Nguyên đảng ủy viên, nguyên ủy viên hội đồng quản trị.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc Sài Gòn Co op.
Nguyễn Thanh Hùng, Ủy viên Hội đồng Quản trị.
Sài Gòn Co op, Phó Bí thư Chi bộ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm giám đốc hợp tác xã Củ Chi.
Đồng chí Hồ Ngọc Hoàng Dũng.
Thành viên ban kiểm soát Sài Gòn Co op.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm giám đốc hợp tác xã phường 6 quận 4.
Kỷ luật khiển trách đồng chí.
Hàng Thanh Dân, Ủy viên Hội đồng Quản trị.
Sài Gòn Co op, bí thư tri bộ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm giám đốc hợp tác xã thương mại quận 3.
Các đồng chí Quách Cường, Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy.
Ủy viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op.
Hồ Mỹ Hòa, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Ủy viên Hội đồng Quản trị.
Giám đốc phòng tài chính Sài Gòn Co op.
Tuy có vi phạm khuyết điểm đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Song các đồng chí đã thẳng thắn đấu tranh với những việc làm sai trái của đồng chí bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Chủ động kịp thời báo cáo với các cơ quan chức năng.
Trong quá trình kiểm tra, kiểm điểm.
Đã cầu thị, nghiêm túc nhận vi phạm khuyết điểm, tự nhận hình thức kỷ luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định không thi hành kỷ luật.
Các đồng chí Quách Cường và Hồ Mỹ Hòa.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo xem xét xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên có liên quan đến các vi phạm nêu trên.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp thứ 12 về vi phạm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận và một số tổ chức cá nhân.
Căn cứ các quyết định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Khai trừ ra khỏi Đảng các đồng chí.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ngô Hiếu Toàn, Đảng ủy viên, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Cảnh cáo các đồng chí.
Lê Tuấn Phong, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Và Nguyễn Trần Nam, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Xây dựng.
Khiển trách các đồng chí.
Đặng Công Huẩn, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ.
Và Vũ Văn Họa, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Vì đã vi phạm trong chỉ đạo thanh tra, giải quyết tố cáo và kiểm toán tại tỉnh Bình Thuận.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật.
ban thường vụ tỉnh ủy bình thuận các nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tỉnh bình thuận các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và các đồng chí.
Huỳnh Văn Tý, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyễn Mạnh Hùng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Lê Tiến Phương, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyễn Ngọc Hai, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lương Văn Hải, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hồ Lâm, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Xét đề nghị của Tỉnh ủy Khánh Hòa, căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư thi hành kỷ luật các đồng chí.
Võ Tấn Thái, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Lê Văn Rẽ, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Khánh Hòa.
Do đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành một số quyết định có nội dung trái pháp luật tại dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Song Tự.
Cửu Long Sơn Tự thuộc khu vực núi Chín Khúc và dự án khu biệt thự và khu du lịch sinh thái Vĩnh Trung, tỉnh Khánh Hòa.
Xét đề nghị của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, căn cứ quy định của Đảng ủy, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Khiển trách đồng chí Trung tướng Hồ Thanh Đình, nguyên Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát.
Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Bộ Công an do đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Trong việc đề nghị xét giảm thời hạn chấp hành án phạt đối với phạm nhân Phan Xào Nam vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước và quy định của Bộ Công an.
Cảnh cáo đồng chí Thiếu tướng Tống Mạnh Trinh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an do đã vi phạm quy định trong đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế và thanh quyết toán bảo hiểm y tế.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 13 về việc xem xét xử lý trách nhiệm của một số cá nhân có vi phạm qua giải quyết tố cáo.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khiển trách các đồng chí Đinh Trung Phụng, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Nguyễn Cao Sơn, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Ninh Bình do vi phạm các quy định trong quản lý đầu tư xây dựng.
Xem xét kết quả giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty xuất nhập khẩu tổng hợp Vạn Xuân, Bộ Quốc phòng nhiệm kỳ 2015-2020 đã có một số vi phạm khuyết điểm trong việc xây dựng, tổ chức thực hiện quy chế làm việc.
Trong lãnh đạo chỉ đạo, kiểm tra giám sát việc quản lý, sử dụng vốn doanh nghiệp và việc thực hiện nhiệm vụ được giao.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương chỉ đạo kiểm tra một số tổ chức Đảng trực thuộc.
Có liên quan đến những vi phạm khuyết điểm nêu trên.
Yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty xuất nhập khẩu tổng hợp Vạn Xuân kiểm điểm xem xét trách nhiệm của các tập thể và cá nhân.
Kịp thời khắc phục, sửa chữa những vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra.
Báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng tại kỳ họp này thì Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng và quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán Bos.
Và các công ty có liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 06 ngày 29 tháng 3 năm 2022 của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Quá trình điều tra xác định, từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC chỉ đạo Trịnh Thị Thúy Nga.
Trịnh Thị Minh Huế, Hương Trần Kiều Dung, Nguyễn Quỳnh Anh và các đối tượng có liên quan cho mượn sử dụng các tài khoản đã mở để mua bán chứng khoán, thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán, đẩy giá cổ phiếu FLC lên giá trần 15.500 đồng một cổ phiếu ngày 1 tháng 12 năm 2021 lên với giá là 24.050 đồng một cổ phiếu ngày 10 tháng 1 năm 2022, trung bình là 22.586 đồng một cổ phiếu, tăng 64%. Sau đó ngày 10 tháng 1.